Trong 3 quý đầu năm, ngành hải quan đã đạt được kết quả toàn diện trên các mặt công tác.
Và đặc biệt là cùng với nỗ lực chung của ngành tài chính, kết quả thu ngân sách của Tổng cục Hải quan.
Trong những tháng đầu năm đạt cao nhất so với nhiều năm gần đây.
Tổng thu ngân sách toàn ngành hải quan đạt 261.599 tỷ đồng, bằng 87,1% dự toán.
Bằng 82,9% chỉ tiêu phấn đấu, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm 2018.
Cập nhật từ đầu năm đến ngày 15 tháng 9, toàn ngành hải quan đã chủ trì phối hợp phát hiện.
Bắt giữ tổng cộng 13.279 vụ việc vi phạm trong lĩnh vực hải quan.
Trị giá hàng hóa vi phạm ước tính 2.181 tỷ đồng, số thu ngân sách nhà nước hơn 238 tỷ đồng.
Cơ quan hải quan đã ban hành 28 quyết định khởi tố, chuyển cơ quan khác kiến nghị khởi tố 79 vụ.
Tăng cường công tác chống buôn lậu, truyền tải hàng hóa bất hợp pháp.
Phấn đấu thu ngân sách ở mức cao nhất là hai trong số những nhiệm vụ trọng tâm toàn ngành hải quan.
Cần tập trung thực hiện trong giai đoạn cao điểm cuối năm 2019.